Tích nước cho năm 2019. Tuy nhiên, đối với hồ thủy điện Sông Tranh thì có một cái may mắn hơn, thì cuối năm lưu lượng nước về hồ thì cộng thêm với cái nỗ lực của công ty và chỉ đạo của Tổng công ty Phát điện 1 thì chúng tôi tích nước lại, lên kế hoạch sử dụng nước cũng như là có những cái điều tiết hợp lý, và cho đến thời điểm bây giờ thì là hồ thủy điện Sông Tranh 2 là hoàn toàn có thể đáp ứng được cung cấp nước cho nhân dân khu vực hạ du vào mùa kiệt năm.
2019.
Đây là hồ thủy điện Canát của công ty thủy điện An.
Khê, Canát, lượng nước lòng hồ đang xuống mức thấp kỷ lục, hiện chỉ còn khoảng 35 triệu mét khối, tương đương khoảng 10% theo thiết kế.
Tuy nhiên, với thời tiết nắng nóng và kéo dài, tình hình cấp nước sẽ thiếu hụt trầm trọng. Điều đó đang tiềm ẩn nguy cơ hạn hán sẽ diễn ra khốc liệt hơn.
Hiện nay thì công ty vẫn là tuân thủ cái quy trình vận hành liên hồ chứa của Thủ tướng Chính phủ 787 và đều xả với lưu lượng về hạ du là ban ngày là 6 mét khối giây và ban đêm là 4 mét khối giây. Do đó là căn cứ vào cái lượng xả một ngày khoảng là 350.
hồ thủy điện an khê canát lượng nước lòng hồ đang xuống mức thấp kỷ lục hiện chỉ còn khoảng ba mươi năm triệu mét khối tương đương khoảng mười theo thiết kế
Các tỉnh trong khu vực cần hết sức quan tâm đến công tác phòng chống hạn, cần tính toán thống kê nguồn nước ở các công trình thủy lợi, các hồ chứa để xây dựng kế hoạch sử dụng nước phù hợp.
Đối với những vùng thường xuyên thiếu nước thì cần tuyên truyền để người dân không gieo trồng.
Đối với những cái vùng mà được tưới từ các hồ chứa thủy điện thì chúng tôi cũng sẽ làm việc trực tiếp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam và các cơ quan liên quan.
Để trong mùa khô, đặc biệt ở những hồ chứa mà cạn nước thì cần có thể ưu tiên 100% nước cho nông nghiệp ở hạ du.
Trong đó là chúng ta phải dành nước cho sinh hoạt, nước cho sản xuất nông nghiệp và những ngành kinh tế khác.
Nguồn nước ngầm nếu sử dụng không đúng và lãng phí sẽ khiến mực nước ngầm của các tỉnh Tây Nguyên giảm sút nghiêm trọng đến tình trạng thiếu nước khi vào mùa khô.
Đồng thời cũng tránh việc bốc hơi nước khi tưới cà phê.
Theo tâm lý thông thường.
Của nông dân thì tưới càng nhiều nước càng tốt, gây hao phí nguồn nước.
Chính vì thế, Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm Tây Nguyên đã nghiên cứu một phương pháp tưới mới cho bà con nông dân, đó là hệ thống tưới tiết kiệm nước.
Trong những năm trở lại đây thì biến đổi khí hậu nó xảy ra ngày càng khốc liệt hơn, cái tần suất ngày càng dày hơn và cái mức độ thì ngày càng nghiêm trọng hơn.
Và để sản xuất nông nghiệp bền vững nói chung và đặc biệt là sản xuất cây công nghiệp dài ngày ở Tây Nguyên.
Trong đó có cà phê, hồ tiêu, một số loại cây ăn quả chủ lực, ví dụ như bơ, sầu riêng.
Thì cái việc tưới cho những đối tượng cây trồng này là vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm.
Áp dụng công nghệ tưới tiết kiệm cho cà phê, cho hồ tiêu thì chúng ta có thể giảm được lượng nước tưới từ khoảng 15 đến 20.
Nếu mà bón phân qua hệ thống tưới thì chúng ta giảm được khoảng 40 đến 50.
Và cái điều này đồng nghĩa với cái chuyện là chúng ta giảm chi phí đầu tư, giảm chi phí giá thành và tăng cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường thế giới.
Đây là mô hình tưới tiết kiệm.
Bằng hệ thống phun mưa cục bộ dưới gốc cây và bón phân của gia đình anh Trần Xuân Trung.
Ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc ứng dụng.
Hệ thống tưới nước của gia đình anh Trung lắp đặt hơn 3 năm nay.
Bao gồm 53 đường ống, mỗi đường dài 78 mét, được đầu tư hơn 15 triệu cho diện tích 1,2 hectare.
Nhờ áp dụng mô hình này, anh Trung vừa tiết kiệm được tiền đầu tư về nhân công.
Điện năng mà lại bảo đảm lượng nước cũng như hiệu quả tưới hàng ngày cho cây tiêu và cà phê.
Hệ thống tưới nước này thứ nhất là nó rút gọn thời gian.
Thứ hai nữa là mình có thể bón phân theo mình mong muốn.
Mình thích bón lúc nào mình bón chứ không phụ thuộc vào thời tiết nữa.
Còn đây là hệ thống tưới nước phun mưa cục bộ dưới tán cây.
Cho vườn bơ có diện tích hơn 3 hectare của gia đình anh Bành Việt Tùng.
Với anh Tùng, kỹ thuật tưới tiết kiệm này là một trong những công cụ.
Giúp cho cây bơ bảo đảm năng suất và chất lượng.
Đặc biệt là việc cung cấp đủ nước giúp kích thích cây ra bông trổ hoa nhanh và đồng đều hơn. Một hecta trước đấy nếu mà tưới dí thì mất như vậy là một ngày là nằm khoảng 12 tiếng thì mới tưới xong. Nhưng bữa nay tưới bẹt thì chỉ cần 6 tiếng là.
Về còn về tính hiệu quả thì tưới giấy thì nước nó không phủ hết được cái mặt đất, cái bộ rễ của cây. Nhưng hiện nay tưới bét phủ toàn bộ diện tích, cho nên là cái bộ rễ của cây được cung cấp nước là đầy đủ trong cái mùa nắng.
Theo dự báo, trong thời gian còn lại của mùa khô khoảng tháng 3 tháng 4.
Lượng mưa phổ biến ở mức thấp hơn so với trung bình nhiều năm từ 30.
Với tình hình nguồn nước hiện tại và thông tin dự báo khí tượng thủy văn như trên.
Theo tính toán cụ thể của các đơn vị chuyên môn thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ở khu vực Tây Nguyên, khả năng xảy ra hạn hán.
Thiếu nước ở thời gian cuối mùa khô với tổng.
Diện tích cây trồng bị ảnh hưởng khoảng 30.000 hectare trên tổng số hơn 1 triệu hectare diện tích nông nghiệp.
Để bảo đảm chủ động phòng chống hạn hán, thiếu nước.
Bên cạnh việc theo dõi sát diễn biến tình hình thời tiết, thủy văn, dự báo nguồn nước.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng yêu cầu các địa phương cần đẩy mạnh công tác tích trữ nước.
Tổ chức nạo vét, đào ao, khoan giếng, ưu tiên dành nước tưới cho các giai đoạn cần thiết cho sự sinh trưởng của cây trồng.
Tăng cường sử dụng các biện pháp tưới tiên tiến, tiết kiệm cho lúa, cây trồng cạn.
Cũng như tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực làm thủy lợi, sản xuất theo kế hoạch.
Tham gia công tác phòng chống hạn, bảo vệ sản xuất, sử dụng nước tiết kiệm, hiệu quả.